Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Phước Trung, trú tại ấp Bình Phú, xã Bình Thủy, huyện Châu Phú.
Về hành vi giết người.
Theo điều tra, do ghen tuông nên thời gian gần đây giữa Nguyễn Phước Trung và vợ phát sinh mâu thuẫn hay cự cãi.
Vào khoảng 10 giờ ngày 1 tháng 11, Trung ngồi uống rượu một mình trong nhà và cãi nhau với vợ.
Trung khóa cửa rào và cửa nhà không cho vợ ra ngoài.
Lúc này trong nhà còn có cháu ngoại của Trung sinh năm hai nghìn.
Đến 10 giờ 30 phút cùng ngày, sau khi uống rượu xong, Trung có ý định đốt vợ rồi tự sát.
Nên đã lấy chăn đem ra chùm lên người vợ đang nằm ngủ giữa nhà rồi lấy thớt đập vào đầu vợ.
Đồng thời đổ xăng bật lửa đốt.
Lúc này mọi người xung quanh thấy khói bốc từ trong nhà Trung ra nên đã cùng nhau phá cửa sổ.
Cứu thoát cháu bé và đưa Trung cùng vợ đi cấp cứu.